Ung thư đường tiêu hóa có thể chữa khỏi hoàn toàn nếu được phát hiện sớm và can thiệp điều trị kịp thời, đúng cách.
Việc thực hiện nội soi tiêu hóa được xem là phương pháp tiên tiến nhất giúp phát hiện sớm các yếu tố nguy cơ.
Can thiệp kịp thời, ngăn chặn biến chứng nguy hiểm, đặc biệt là nguy cơ đe dọa tính mạng.
Chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay với sự tư vấn của chuyên gia đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ giúp quý vị và các bạn hiểu rõ hơn về các phương pháp tầm soát ung thư dạ dày.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay ạ.
Bác sĩ, hiện nay thì các căn bệnh liên quan đến tiêu hóa thì ngày càng trở nên phổ biến.
Và những căn bệnh này có thể chuyển biến thành các bệnh lý nghiêm trọng như là bệnh ung thư dạ dày.
Vậy bác sĩ có thể chia sẻ việc nội soi có vai trò như thế nào trong việc phát hiện sớm ung thư dạ dày? Bệnh lý về ung thư dạ dày là một cái bệnh lý đứng hàng thứ năm, thứ tư, thứ năm trên của Việt Nam.
bệnh lý về ung thư dạ dày là một bệnh lý đứng hàng thứ năm thứ bốn thứ năm thứ năm
bệnh lý về ung thư dạ dày là một bệnh lý đứng hàng thứ năm thứ bốn thứ năm thứ năm thứ sáu
Bệnh ung thư dạ dày rất có hiệu quả. Vâng, thưa bác sĩ, vậy nội soi thường được kết hợp với phương pháp nào thì giúp chẩn đoán ung thư dạ dày ạ? Ngoài vấn đề nội soi để phát hiện và chẩn đoán bệnh lý can dạ dày thì chúng ta còn phải kết hợp thêm các cái biện pháp, các cái phương pháp.
công huynh tư để chúng ta chuẩn đoán các bệnh này một cách sớm nhất và một cách toàn diện nhất
vâng với những đối tượng nào thì cần tầm soát sớm ứng tư dạ dày thưa bác sĩ
Hiện nay thì bệnh lý can dạ dày là một trong những cái bệnh lý mà có cái tỷ lệ mắc cao trên cả nước.
Và vì thế thì những đối tượng có nguy cơ cao được chú ý đến và để khám định kỳ để phát hiện sớm ung thư dạ dày.
Đó là những cái đối tượng nguy cơ cao như là những người trên 40 tuổi, đặc biệt là nam giới.
Nam giới thì thường có tỷ lệ mắc về ung thư dạ dày gấp từ 2 đến 4 lần đối với nữ giới.
Và vì vậy cái đối tượng từ.
Nam giới trên 40 tuổi thì mặc dù không có triệu chứng cũng cần thiết phải được nội soi dạ dày ít nhất là một lần kể từ khi 40 tuổi trở lên.
Đây là thứ nhất.
Cái thứ hai là đối với những người có bệnh lý về dạ dày trước đó như là viêm dạ dày, loét dạ dày, tá tràng, viêm teo.
Hoặc là có cái.
Vi khuẩn HP thì những người có cái tiền sử bệnh lý mãn tính về dạ dày đó cũng nên được tầm soát nội soi hàng năm để.

à vâng xin cảm ơn
Việt Nam là quốc gia đang có tình hình mắc mới và tử vong do ung thư tăng nhanh.
Trong đó, ung thư đường tiêu hóa như ung thư đại trực tràng, dạ dày, thực quản nằm trong số những loại ung thư phổ biến hàng đầu.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khẳng định nếu được phát hiện vào giai đoạn sớm, hầu hết ung thư tiêu hóa có thể chữa khỏi hoàn toàn.
Hiện nay, phương pháp nội soi tiêu hóa được các chuyên gia đánh giá cao trong việc tầm soát chẩn đoán sớm ung thư đường tiêu hóa.
Nội soi tiêu hóa cho phép chẩn đoán bệnh lý chính xác, nhanh chóng và hiệu quả.
Tôi thấy thì cái việc mà tầm soát ung thư sớm thì rất là cần thiết, bởi vì là cái việc ung thư nó xảy ra mình phải có sự theo dõi thường xuyên, không thể nào là đến lúc mà mình đau thì mình mới đi khám được.
Tôi nghĩ là cái việc tầm soát ung thư sớm này rất là tốt, nên mọi người khi mà đến nội soi mà có được tư vấn về cái vấn đề tầm soát ung thư này thì nên tốt nhất là nên làm.
Trung tâm nội soi và phẫu thuật nội soi tiêu hóa.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh quy tụ đội ngũ giáo sư bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu có kiến thức chuyên môn sâu rộng và kinh nghiệm thực tiễn về các kỹ thuật điều trị hiện đại.
Nhờ đó, người bệnh sẽ được thăm khám, chẩn đoán, tư vấn và điều trị với những phác đồ hiệu quả nhất, đem đến kết quả điều trị tốt nhất, loại bỏ khả năng gây biến chứng và rút ngắn thời gian điều trị, người bệnh hồi phục nhanh chóng.
bệnh viện đa khoa tâm anh quỳ tụ đội ngũ giáo sư bác sĩ là những chuyên gia hàng đầu có kiến thức chuyên môn sâu rộng và kinh nghiệm thực tiễn về các kỹ thuật điều trị hiện đại